Tại nhà mỹ thuật Việt Nam, họa sĩ Phạm Lực giới thiệu tới những người yêu hội họa gần 70 bức tranh đa dạng về chủ đề.
Được vẽ chủ yếu trên chất liệu sơn mài và sơn dầu.
Đặc biệt, buổi triển lãm giới thiệu tới công chúng nhiều bức tranh sơn mài có kích cỡ lớn.
Có giá trị mỹ thuật cao, được nhiều người yêu thích.
Triển lãm kéo dài từ nay tới hết ngày năm tháng 5.